Tin quốc tế, để đánh dấu thời điểm chuyển giao từ năm cũ sang năm mới.
Nhiều thành phố trên thế giới đã tổ chức các hoạt động bắn pháo hoa chào mừng.
Pháo hoa thắp sáng bầu trời Paris, Pháp, Rio de Janeiro, Brazil hay Sydney, Australia.
Trong đêm ngày 31 tháng 12, dạng sáng ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Như thắp lên hy vọng của hàng tỷ người dân trên thế giới về một năm mới bớt khó khăn và biến động so với năm 2022.
Tuy nhiên, bên cạnh niềm vui chào đón năm mới của hầu hết người dân trên khắp thế giới.
Thì tại một số vùng chiến sự, tình hình vẫn diễn biến căng thẳng.
Khiến không khí đón năm mới 2024 chưa thực sự được trọn vẹn.
Australia, nơi đầu tiên đón chào năm mới trên thế giới, hàng triệu người đã tập trung xung quanh cảng Sydney.
Để chiêm ngưỡng một trong những màn trình diễn pháo hoa được chờ đón nhất.
Trong khi đó, bầu trời Auckland, New Zealand, Hồng Kông, Trung Quốc, Manila, Philippines và Jakarta, Indonesia.
Cũng rực sáng với những loạt pháo hoa đầy màu sắc.
Tuy nhiên, không khí vui mừng chào đón năm mới.
2024 chưa thực sự trọn vẹn khi ở một số nơi còn xảy ra xung đột như giải Gaza.
Không phải pháo hoa mà là tên lửa và rocket trên bầu trời, cùng bầu không khí chiến sự căng thẳng.
Tại Rome, Giáo hoàng Francis cầu nguyện cho những nạn nhân của các cuộc xung đột trên toàn cầu.
Với nhiều người dân ở vùng xung đột đã phải trải qua năm 2023 với nhiều ký ức đau buồn.
Lời cầu chúc an lành có lẽ là điều ý nghĩa nhất cho năm.